Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa phê duyệt kết quả đánh giá xếp hạng chương trình mỗi xã một sản phẩm, gọi tắt là ô cốp trên địa bàn trong năm 2015.
Có 13 sản phẩm được xếp hạng công nhận sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên.
Năm sản phẩm được công nhận sản phẩm đạt 4 sao gồm dưa lưới Taki, dưa chuột Baby ở huyện Quảng Xương, nước mắm mắm tôm mắm tép ở huyện Hoằng Hóa.
Tám sản phẩm đạt chứng nhận tiêu chuẩn 3 sao gồm rượu chi nê và mắm tôm Hòa Hải ở huyện Hậu Lộc, bánh gai Lâm Thắm, kẹo lạc và kẹo gạo lứt Đức Giang ở huyện Thọ Xuân.
Trứng sạch Hiền Nhuần ở Đông Sơn, tinh dầu sả chanh ở Thạch Thành và rượu sâm báo ở huyện Vĩnh Lộc.
Các sản phẩm nói trên được tỉnh Thanh Hóa cấp chứng nhận, được hỗ trợ phát triển sản phẩm, sử dụng biểu trưng của chương trình OCOP với thứ hạng sao in trên bao bì sản phẩm.
Tuy nhiên cũng sẽ phải chịu sự kiểm tra đột xuất định kỳ và xử lý khi có vi phạm xảy ra.